Giữ ổn định nguồn lao động không để bị biến động, đặc biệt là sau các kỳ nghỉ Tết âm lịch kéo dài.
Luôn là nỗi lo của nhiều doanh nghiệp.
Ghi nhận của phóng viên thời sự sau kỳ nghỉ Tết Đinh Dậu tại thành phố Hồ Chí Minh.
Công ty cổ phần thực phẩm Colimex đóng tại khu công nghiệp Vĩnh Lộc.
Là doanh nghiệp ngành thực phẩm có số lượng lao động lớn tại Thành phố Hồ Chí Minh với khoảng 1.600 công nhân.
Nhờ chủ động lên kế hoạch nghỉ Tết và làm việc năm mới từ sớm.
Nên ngay những ngày làm việc đầu tiên sau nghỉ Tết đã có 100% số lượng công nhân quay trở lại công ty.

Cái kế hoạch sản xuất cho nên là người lao động cũng cũng cảm thấy là họ có cái kế hoạch từ cái chuyện mà tàu xe rồi chế độ chính sách ngay đầu tuần thì phải nói là gần như 100% cán bộ công nhân viên công ty.
Còn đây là không khí làm việc tại công ty trách nhiệm hữu hạn Hoshino Việt Nam.
Doanh nghiệp này cũng đã có tới gần 1.100 lao động.
Từ 2 năm nay tình hình đã chuyển biến tích cực.
Năm 2016, tỷ lệ lao động quay trở lại làm việc đạt 88% và năm nay tỷ lệ này đã đạt trên 90%.
Tại công ty chúng tôi, so với năm ngoái, người lao động năm nay đi làm đạt 91,2%, tăng cao hơn.
Theo tình hình sản xuất thì năm 2017, sản lượng công ty dự báo sẽ tăng nên chúng tôi muốn tuyển dụng thêm lao động để đáp ứng nhu cầu công việc.
Thành phố Hồ Chí Minh hiện có 17 khu chế xuất, khu công nghiệp với gần 2.000 doanh nghiệp hoạt động.
Tổng số công nhân lên đến trên 300.000 người, trong đó trên 70% đến từ các tỉnh thành trong cả nước.
Sự ổn định nguồn lao động qua các chính sách chăm lo đời sống thu nhập của người lao động đã giúp bức tranh lao động đầu năm tại Thành phố Hồ Chí Minh sáng sủa hơn.